Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp tìm giải pháp để nâng cao năng lực đổi mới sáng tạo.
Cải thiện năng suất chất lượng trong chuyển đổi số.
Hội thảo năng suất và chất lượng trong kỷ nguyên chuyển đổi số được tổ chức tại Hà Nội.
Theo các chuyên gia, ở khu vực doanh nghiệp, hiện nay một lao động đang tạo ra năng suất trung bình là 300 triệu đồng một năm.
Ở khu vực nhà nước, con số này là 680 triệu đồng một năm.
Doanh nghiệp tư nhân chỉ đạt khiêm tốn 230 triệu một năm, thấp hơn mức độ trung bình của cả nền kinh tế.
Trong khi số lượng doanh nghiệp tư nhân lại chiếm hơn 90% tổng số doanh nghiệp Việt Nam.
Đây là nguyên nhân chính kéo năng suất lao động chung của cộng đồng doanh nghiệp xuống thấp.
Để tăng năng suất ở Việt Nam trong thời gian tới, đến thời điểm này chúng ta cần phải có các cái chính sách để tạo ra các cái áp lực cho doanh nghiệp, để các doanh nghiệp tự nhận dạng, tự tiến hành đổi mới, tự thay đổi. Bởi vì là mọi cái hoạt động đổi mới sáng tạo nó phải bắt đầu từ dưới. Trong bối cảnh chuyển đổi số, hệ phương pháp Lean Six Sigma được coi là mô hình quản lý đóng vai trò then chốt.
Giúp doanh nghiệp tinh gọn bộ máy, tăng năng suất và hoàn thiện chất lượng đầu ra.
Hệ phương pháp này bao gồm cải tiến quy trình kinh doanh, quản lý chất lượng dựa trên thống kê để tìm ra lỗi.
Xác định nguyên nhân của lỗi và xử lý lỗi nhằm làm tăng độ chính xác của quy trình.